Tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã tổ chức buổi tư vấn miễn phí do các chuyên gia tim mạch hàng đầu trực tiếp thực hiện nhằm giúp người dân biết cách phát hiện sớm và điều trị kịp thời bệnh động mạch vành.
Bệnh động mạch vành là loại bệnh tim phổ biến nhất và là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu trong số các bệnh lý về tim mạch trên thế giới.
Triệu chứng phổ biến nhất của bệnh động mạch vành là những cơn đau thắt ngực, khó thở, một số trường hợp đi kèm với cơn tăng huyết áp, nhịp tim nhanh.
Tuy nhiên, nhiều người mắc bệnh động mạch vành không có triệu chứng hay còn gọi là thiếu máu cơ tim thầm lặng.
Quá trình bệnh tiến triển âm thầm và không gây ra bất kỳ dấu hiệu cảnh báo nào.
Điều này đặc biệt nguy hiểm khi người bệnh không nhận biết được tình trạng sức khỏe của mình để điều trị kịp thời.
Đến khi cơn nhồi máu cơ tim xảy ra thì đã quá muộn để phòng tránh.
Điều này không những ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn gây tốn kém về kinh tế trong quá trình điều trị.
Bởi vậy, người dân nên quan tâm đến sức khỏe của bản thân, chú ý đến những triệu chứng bất thường để đi thăm khám và được điều trị sớm nhất có thể.